Đà Nẵng những ngày này thời tiết có hơi se lạnh, tuy nhiên thời tiết sẽ không cản bước được hàng ngàn người dân và du khách hòa mình vào không khí chuyển giao sang năm mới.
Và cũng giống như là thủ đô Hà Nội thì không khí đón chào năm mới tại thành phố Đà Nẵng cũng rất đông vui và nhộn nhịp.
Và hãy cùng chúng tôi hòa chung với không khí đầy náo nức này qua những hình ảnh ngay sau đây.
Hòa chung không khí hân hoan đón Tết Dương lịch của cả nước.
Tại Đà Nẵng, ngay từ chiều tối, từng dòng người đã hồ hởi đổ về khu vực trung tâm để cùng vui chào đón một năm mới với nhiều ước nguyện và kỳ vọng mới.
Tại các điểm vui chơi công cộng, trung tâm mua sắm, hàng ngàn người dân và du khách đang lưu lại cho mình những khoảnh khắc đẹp trước thời điểm chuyển giao năm mới.
Năm nay, Đà Nẵng tiếp tục là điểm đến hấp dẫn thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế.
Tổng lượng khách tới thành phố trong năm 2019 đạt 8,7 triệu lượt, cao nhất từ trước tới nay.
Thời khắc năm mới đang đến gần.
Mọi người dân và du khách đều muốn gửi gắm cho nhau những điều tốt đẹp nhất.
Tiếp nối thành công của năm 2019, năm nay ngành du lịch Đà Nẵng phấn đấu đón 9,8 triệu lượt khách.
Trong đó sẽ tập trung đẩy mạnh đa dạng hóa các sản phẩm du lịch, đặc biệt là khai thác tiềm năng du lịch kinh tế đêm.
Tạo sức hút mới để níu chân du khách ở lại với thành phố dài ngày và chi tiêu nhiều hơn.